Một đường dây lừa đảo bán hàng online với quy mô đặc biệt lớn chia thành nhiều chi nhánh tại nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Vừa bị lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh triệt xóa, bắt giữ hơn 100 đối tượng, thu giữ 3,6 tỷ đồng tiền mặt.
Phương thức hoạt động của nhóm đối tượng là lập các trang fanpage bán hàng mỹ phẩm rồi thuê người chạy quảng cáo.
Tăng lượt tương tác, tăng view trên Facebook để tuyển cộng tác viên bán hàng.
Nạn nhân mà bọn chúng nhắm đến là những người nhẹ dạ cả tin, nhất là những phụ nữ đang nuôi con nhỏ.
Hiện ở nhà không có việc làm, có nhu cầu bán hàng online để kiếm tiền thu nhập.
Từ tháng 10 năm 2018 đến nay, hàng chục nghìn người trên cả nước đã trở thành nạn nhân của hình thức lừa đảo này.
Để các nạn nhân sập bẫy, các đối tượng không vội vàng đặt hàng ngay mà chờ đến 1-2 ngày sau khi cộng tác viên đăng bài.
Bọn chúng mới sử dụng Facebook ảo, sim giác đóng giả làm người mua hàng, đặt hàng với nhiều lý do.
Sau khi hàng đã đến tay của cộng tác viên, những người đặt mua hàng trước đó tự bốc hơi, không để lại dấu vết.
Hàng cũng không hoàn lại vì.
Địa chỉ của các đối tượng cung cấp hoàn toàn là giả.
Vì vậy các cộng tác viên sẽ phải ôm một số lượng hàng hóa có giá trị thật.
Tranh lệch từ 40 đến 50 lần so với số tiền bỏ ra, nhưng cũng không thể sử dụng vì toàn là hàng giả, hàng kém chất lượng.
Sau hơn 4 tháng tổ chức các hoạt động điều tra, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triển khai lực lượng đến 45 tỉnh thành phố trên địa bàn cả nước.
Bắt giữ triệu tập hơn 100 đối tượng, thu giữ 4 ô tô, 80 máy tính, gần 200 điện thoại di động, 3,6 tỷ đồng tiền mặt và hơn 30 thùng hàng.
Ngày 16 tháng 4 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh bước đầu đã khởi tố bị can đối với Lê Huy Nhật và 36 đối tượng khác về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.